Vào khoảng 8 giờ sáng nay tại Hà Nội, Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sau khi cơ quan công an đọc lệnh khám xét, một số nhân viên giữ tài liệu đang vắng mặt được triệu tập đến để tiến hành kiểm tra.
Các nhân viên được yêu cầu ngồi ổn định trong phòng để cơ quan điều tra phân loại, tiến hành khám xét theo trình tự, thủ tục, quy định của pháp luật.
Lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ của Bộ Công an cũng đã phối hợp kiểm tra các máy tính chung của phòng có chứa dữ liệu hình ảnh về các trạm đăng kiểm.
Các máy tính cá nhân có dữ liệu điện tử để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo xác lập 5 chuyên án để đấu tranh làm rõ các hành vi sai phạm, tiêu cực trong quá trình cấp giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường, phương tiện giao thông cơ giới đường bộ cho hơn 70.000 phương tiện tại 12 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 37 đối tượng để điều tra về các hành vi môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Đồng thời tiếp tục mở rộng khám xét tại phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam và triệu tập các đối tượng có liên quan để củng cố chứng cứ, mở rộng truy xét, làm rõ toàn bộ hành vi sai phạm.